Lợi dụng vai trò là cổ đông gần như tuyệt đối của SCB, bị cáo Lan đã chỉ đạo các bị cáo Bùi Anh Dũng, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Võ Tấn Hoàng Văn rút tiền ra khỏi ngân hàng để phục vụ mục đích của mình.
Vì vậy, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố các bị cáo tội tham ô tài sản là có căn cứ.
Do có sự thay đổi về chính sách pháp luật nên đối với hành vi của các bị cáo sau ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Chuỗi hành vi phạm tội của các bị cáo đã thỏa mãn các dấu hiệu của tội tham ô tài sản.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội tham ô tài sản là đúng quy định của pháp luật.
Về vấn đề định giá để xác định thiệt hại của vụ án, theo hội đồng xét xử.
Trong vụ án này không cần bắt buộc xác định thiệt hại phải thông qua hội đồng định giá trong tố tụng hình sự.
Hội đồng xét xử cho biết nếu xác định thiệt hại theo cách lấy giá trị tài sản đảm bảo.
Trừ đi dư nợ của các khoản vay thì sẽ gây bất lợi cho các bị cáo.
Số tiền quy buộc trách nhiệm cho từng bị cáo sẽ bị tăng lên. Bởi nếu.
Theo cách tính đó thì giá trị tài sản đảm bảo sẽ không được cấn trừ cho các khoản vay khác, nên cách xác định thiệt hại theo cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát.
Là áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo, đối trừ giá trị tài sản đảm bảo trên tổng dư nợ.
Đối với vấn đề lệch 20 mã tài sản đảm bảo, hội đồng xét xử cho biết có 20 mã tài sản là trùng lặp giữa các giai đoạn.
Nên các mã tài sản theo xác định của Viện Kiểm sát là chính xác.
Đối với các thành viên trong đoàn thanh tra, mặc dù kết quả thanh tra tại ngân hàng SCB là rất xấu.
Nhưng bị cáo Nguyễn Văn Hưng và Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo các cấp dưới bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu nhóm 4, nhóm 5.
Đối với ba dự án Mũi Đèn Đỏ, dự án 6A, dự án Royal Garden với tổng dư nợ 37.900 tỷ đồng.
Với thực trạng tài chính của ngân hàng SCB, qua kết quả thanh tra có đề xuất đủ điều kiện đưa SCB vào dạng kiểm soát đặc biệt.
Tuy nhiên, khi trình lên Nguyễn Văn Hưng đã chỉ đạo bỏ nội dung này ra khỏi báo cáo của Ngân hàng Nhà nước để báo cáo chính phủ.
Theo hội đồng xét xử.
Trong và sau khi thanh tra, tất cả các thành viên trong đoàn thanh tra đều nhận lợi ích vật chất từ ngân hàng SCB.
Với số tiền nhận được từ 40 triệu đồng đến 390.000 USD. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn.